Một sản phẩm du lịch miễn phí rất thú vị vừa được triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm kết nối nhịp cầu văn hóa Việt Nam với du khách quốc tế.
Thông qua các chương trình tham quan bằng hình thức đi bộ.
Chương trình này sẽ được triển khai vào 3 ngày cuối tuần.
Với bốn sản phẩm chính du khách có thể lựa chọn là hòn ngọc Viễn Đông.
Thành phố trẻ năng động, dấu ấn một thời và nhộn nhịp khu phố người Hoa.
Dự kiến sau thành phố Hồ Chí Minh, mô hình Free Walking Tour.
Sẽ được áp dụng lần lượt tại Hà Nội, Hạ Long, Đà Nẵng, Hội An, Cần Thơ.
Và một số thành phố lớn khác trên cả nước.
Dù là lần thứ hai đến Việt Nam, nhưng đây là lần đầu tiên.
Nữ du khách người Thụy Điển này đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Thay vì chọn đi xích lô, thuê xe máy hay đi xe buýt, taxi.
Du khách này quyết định tham gia Free Walking Tour.
Để tìm hiểu và cùng ngắm nhìn đường phố Sài Thành.
Tôi vừa đi bộ vừa tự do ngắm nhìn xung quanh.
Từ người đi trên phố đến những quán cà phê nhỏ.
Tôi nghĩ đây là một trải nghiệm rất thú vị mà khi đi bộ như thế này mới có được.
Thay vì di chuyển bằng xe đến các điểm tham quan.
Du khách đã chọn tour du lịch bằng hình thức đi bộ.
Để khám phá nét đẹp cảnh quan lẫn chiều sâu văn hóa của thành phố Hồ Chí Minh.
Không cần chạy đua với thời gian, tour đi bộ tạo cho du khách cảm giác thong dong tự tại.
Dừng đèn đỏ có thể tranh thủ ngắm phố phường.
Có thể dừng lại trò chuyện.
Với người địa phương hay thậm chí là thưởng thức một món ăn đường phố.
Tôi nghĩ đây là cách rất tốt để có thể nhìn ngắm Sài Gòn.
Và tìm hiểu về những cảnh đẹp ở Việt Nam.
Một trong địa điểm tôi ấn tượng nhất là tòa nhà Ủy ban thành phố.
Vì nó được xây theo phong cách kiến trúc Pháp mà tôi rất ưa thích.
Ở mỗi thành phố lớn đều đi du lịch bằng cách đi bộ.
Đây là một cách để hiểu về thành phố mà tôi đặt chân đến.
Đi bộ thì dĩ nhiên nó hơi cực hơn so với đi xe.
Nhưng mà cảm thấy vui hơn.
Tại vì khách lúc nào cũng đi theo mình.
Họ sẽ có những cơ hội rất là thú vị mà nhiều khi đi xe không có được.
Đi xe thì em chỉ chạy qua thôi.
Xong rồi khách chỉ lướt qua.
nhiều khi khách không kịp thổi
Nhưng mà khi mà em đi bộ thì khách sẽ yêu cầu em dừng lại.
Hỏi tại sao như thế này, tại sao như thế kia.
Thì mình mới trả lời lại cho khách như thế.
Một tour đi bộ trải nghiệm từ 2 đến 3 giờ đồng hồ.
Nhưng cũng có thể kéo dài hơn theo nhu cầu của du khách.
Mỗi một điểm đến, mỗi một cung đường đi qua.
Là một câu chuyện khác nhau.
Mà ở đó các hướng dẫn viên sẽ dẫn dắt du khách.
Thông qua những câu chuyện kể về lịch sử.
Văn hóa của đất nước và con người Việt Nam.